Khởi nghiệp trong thanh niên hiện nay đang là vấn đề được toàn xã hội quan tâm.
Trong hành trình sáng tạo khởi nghiệp, thanh niên gặp không ít khó khăn.
Để xây dựng tinh thần khởi nghiệp, tạo tính tiên phong lan tỏa rộng khắp.
Đồng thời tạo lập môi trường thuận lợi để thúc đẩy hỗ trợ thanh niên trong quá trình khởi nghiệp.
Đổi mới sáng tạo là trách nhiệm của nhiều bộ ngành, tổ chức.
Trong đó tổ chức đoàn thanh niên đóng vai trò nòng cốt.
Là một người lớn lên từ bé tại làng nghề mộc Bãi Ổi, xã Dĩnh Trì, thành phố Bắc Giang.
Anh Lương Văn Tuấn đã có ý tưởng biến từ những phần gỗ thừa đã hỏng.
Không còn giá trị sử dụng để tạo nên những sản phẩm độc đáo.
Còn với anh Trần Văn Vượng lại bắt đầu khởi nghiệp với những người bạn đặc biệt.
Những chú chó cưng.
Ý tưởng xây dựng mô hình nuôi chó cảnh và phát triển thành một loại hình dịch vụ.
Mang lại lợi nhuận bắt đầu nhen nhóm trong đầu anh từ rất lâu.
Trong quá trình hiện thực hóa những ý tưởng táo bạo đó.
Anh Lương Văn Tuấn và Trần Văn Vượng nếu không nhờ nguồn vốn vay từ chương trình.
Tín dụng ưu đãi hỗ trợ thanh niên khởi nghiệp của tỉnh đoàn Bắc Giang.
Có lẽ những ý tưởng của họ vẫn sẽ mãi không thành hiện thực.
Được sự hỗ trợ từ tỉnh đoàn thì với nguồn vốn so với Thanh Liên ý, thì nó đối với bọn mình thì mình gọi là số vốn lớn, bản thân là số vốn lớn. Còn phần lãi thì mình cũng chỉ hướng tới là sẽ phát triển lâu dài và tạo thêm công ăn việc làm.
Hiện tại mình đã có vừa mới lại dạy nghề cho hai bạn.
Một bạn thì ở xã mình thôi, còn một bạn ở trong Quảng Ngãi.
Đoàn thanh niên cũng hỗ trợ rất là nhiều.
Để mình có số vốn để mình đầu tư vào trang trại của mình.
Nên là lúc mới đầu là mình chỉ có một con đến hai con để nuôi thôi.
Nhưng sau đến lúc nguồn vốn đấy thì mình cũng đầu tư được thêm.
Đến bây giờ thì cũng trong trại.
Giờ cũng gần 20 con rồi.
Xác định việc khuyến khích thanh niên khởi nghiệp, phát triển các mô hình kinh tế là một mục tiêu quan trọng.
Năm 2017, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang đã giao cho tỉnh đoàn Bắc Giang.
Phối hợp với Ngân hàng Chính sách Xã hội chủ động bố trí nguồn vốn.
Thực hiện chương trình tín dụng ưu đãi hỗ trợ thanh niên khởi nghiệp.
Với số vốn ban đầu là 3 tỷ đồng.
Năm 2019 sẽ bổ sung để nâng quỹ lên 7 tỷ đồng.
Hiệu quả mang lại bước đầu.
Chúng tôi đánh giá rất là khả quan.
Bằng cái nguồn vốn ban đầu được hỗ trợ thì các bạn đã sử dụng rất hiệu quả cái nguồn vốn đó với.
Qua cái việc mà được vay vốn ưu đãi thì các bạn đã mạnh dạn mở rộng thêm cái mô hình của mình.
Mở rộng thêm quy mô và đưa những cái ứng dụng khoa học kỹ thuật vào.
Để gia tăng năng suất trong cái việc mà triển khai hiệu quả các mô hình của mình.
Việc bố trí nguồn vốn tín dụng ưu đãi hỗ trợ thanh niên khởi nghiệp.
Đã đem lại kết quả thiết thực.
Trong việc khuyến khích thanh niên tại tỉnh Bắc Giang khởi nghiệp.
Phát triển các mô hình kinh tế, góp phần thực hiện mục tiêu chung xây dựng quốc gia khởi nghiệp.